Tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức lễ khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 17.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã tới tham dự và phát biểu tại đại hội.
Phát biểu tại Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Lạng Sơn lần thứ 17.
Đồng chí Phạm Minh Chính biểu dương những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân.
Các dân tộc tỉnh Lạng Sơn đã nỗ lực phấn đấu đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Đồng thời, đồng chí nhấn mạnh 6 nhiệm vụ quan trọng mà Đảng bộ, chính quyền.
Quân và dân tỉnh Lạng Sơn cần làm để phát triển tỉnh Lạng Sơn về mọi mặt.
Trong ngày làm việc hôm nay, Đại hội Đảng bộ tỉnh Lạng Sơn lần thứ 17.
Đã giới thiệu nhân sự bầu Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Đại hội Đảng bộ tỉnh tiếp tục làm việc và kết thúc vào ngày 27 tháng 9.